Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm qua đã trình bày bản thông điệp liên bang trước lưỡng viện Quốc hội.
Trong đó, một nội dung đề cập liên quan đến Trung Quốc.
Và ngay sau thông điệp của ông Biden thì Bắc Kinh cũng đã có những phản ứng đầu tiên.
Phát biểu họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh nêu rõ.
Trung Quốc sẽ kiên quyết bảo vệ chủ quyền, an ninh và các lợi ích phát triển của đất nước.
Bà Mao Ninh đồng thời hối thúc Washington hợp tác với Bắc Kinh.
Để đưa quan hệ Trung Mỹ trở lại lộ trình phát triển lành mạnh và ổn định.
Trước đó, trong thông điệp liên bang vào sáng ngày 8 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định nước này đã đảo ngược được tình trạng suy giảm tầm ảnh hưởng trên toàn cầu.
Và đang ở trạng thái tốt nhất trong nhiều thập kỷ qua để giành chiến thắng trước Trung Quốc.
Hoặc bất kỳ cường quốc nào khác.
Ông cũng nhấn mạnh Washington đang hướng tới cạnh tranh chứ không phải xung đột với Bắc Kinh.
Phát biểu của Tổng thống Mỹ được đưa ra trong bối cảnh Washington và Bắc Kinh đang vướng vào tranh cãi.
Liên quan vụ việc một chiếc khinh khí cầu của Trung Quốc xâm phạm không phận Mỹ và bị bắn hạ.
Washington cho rằng khinh khí cầu này là phương tiện do thám của Bắc Kinh.
Trong khi Trung Quốc khẳng định đây là vật sở hữu tư nhân để nghiên cứu khí tượng.
Và việc xâm phạm không phận là do chệch hướng bất đắc dĩ.